Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết tính từ 19 h 30 phút ngày 7 tháng 7 đến 6 h ngày 8 tháng 7.
Việt Nam có 314 ca mắc COVID-19 mới ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh là
34 ca, Bình Dương 80 ca, trong đó 264 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam có tổng cộng là 21.494 ca ghi nhận trong nước và 1.891 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 19.924 ca.
Số ca tử vong là 102 ca, số ca điều trị khỏi là 8.557 ca.
Có 13 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.